các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Làm một xe ô tô và một xe máy, một máy xúc lao xuống vực đã khiến cho ba người bị thương nặng. Lực lượng cứu hộ cho biết là xe 7 chỗ gặp nạn mang biển kiểm soát 25C 0044 lao xuống vực thuộc quản lý của Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Lai Châu.
Xe đang trên đường đi công tác từ xã Nậm Trà về huyện Nậm Nhùn thì gặp sạt lở đất đá nên bị hất văng cùng một máy xúc đang làm nhiệm vụ đảm bảo giao thông xuống vực sâu khoảng 50 mét đã khiến cho ba người bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các cơ quan chức năng địa phương đã tiến hành tiếp cận hiện trường xảy ra vụ tai nạn này.
Tuy nhiên thì do trời tối, giao thông khó khăn nên đến khoảng 21 giờ ngày 13 tháng 12, các lực lượng chức năng mới đưa các nạn nhân về trung tâm y tế huyện Nậm Nhùn để cấp cứu.
Các bác sĩ cho biết các nạn nhân đều bị đa chấn thương, gãy chân, tay, bỏng.
Sau khi được cấp cứu tại huyện, cơ bản các chỉ số sinh tồn của các nạn nhân đều ổn định.
Các nạn nhân đã được đưa về bệnh viện đa khoa tỉnh ngay trong đêm ngày 13 tháng 12 để cứu chữa.
Nguyên nhân của vụ tai nạn được xác định là do những ngày qua trời mưa, đường vào Nậm Trà đang thi công nên trên tuyến giao thông này xảy ra sạt lở.
Sau khi dọn đất đá xong, công nhân lái máy xúc cho xe nép vào ta luy dương để nhường đường.
Và khi xe ô tô con đến gần thì bất ngờ đất đá trên ta luy dương sạt xuống, đẩy cả máy xúc và ô tô con xuống vực.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ các phóng viên tại tỉnh Lai Châu cho biết rằng sáng nay thì lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Phát hiện thêm một nạn nhân bị vùi lấp trong đất đá sạt lở là Đinh Quang Linh, sinh năm 1980, là công nhân đang thi công tại đoạn đường này.
Và khi được tìm thấy thì nạn nhân này đã tử vong. Như vậy thì vụ tai nạn đã làm một người chết và ba người bị thương.
Tòa nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thì cho biết đã nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Truy tố 4 thuyền viên trong vụ tàu Hải Thành 26 bị chìm trên vùng biển Vũng Tàu.
Vào tháng 3 năm 2017 đã khiến cho 9 thuyền viên tử vong.
Dự kiến trong khoảng thời gian trước khi nghỉ Tết Nguyên đán 2018 thì tòa sẽ mở phiên sơ thẩm xét xử vụ án này.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can nhưng cho tại ngoại đối với bốn thuyền viên.
Hoàng Tiến Khôi, Nguyễn Viết Thắng, tàu Hải Thành 26 BCL vi phạm thông tư 7/2012, Nguyễn Xuân Sang và Trần Kiên.
Là tàu Petrolimex 14 về tội điều.
Khiển phương tiện hàng hải vi phạm các quy định về hàng hải của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó vào ngày 21 tháng 6 năm 2017, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu kết luận xác định nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do yếu tố của con người.
Mà lỗi trực tiếp là do thuyền viên Trần Kiên và Nguyễn Xuân Sang của tàu Petrolimex 14 không làm tốt công tác cảnh giới.
Lỗi gián tiếp là do thuyền viên Hoàng Tiến Khôi của tàu Hải Thành 26 BCL là người chỉ huy trong ca trực.
Mặc dù đã phát hiện tàu Petrolimex 14 đang di chuyển trực diện.
Không có hành động để tránh đâm va phù hợp.
Thuyền trưởng Nguyễn Viết Thắng của tàu Hải Thành 26 BLC khi cho tàu xuất bến thấy thiếu hai thủy thủ trực ca.
Và một thở máy trực ca so với định biên an toàn tối thiểu mà vẫn cho tàu rời cảng.
Bản tin tiếp tục với thông tin đến từ tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Thị An, 30 tuổi, cư trú tại.
Ấp Mỹ Thuận, xã Vĩnh Châu, thành phố Châu Đốc về hành vi chiếm đoạt trẻ em.
Vào ngày 6 tháng 12, khi đang chăm sóc người nhà tại Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh An Giang.
Huỳnh Thị An gặp một người đàn ông đưa vợ đi sinh con.
Đối tượng đã tiếp cận gia đình này bằng cách phụ chăm sóc con của họ sau khi sinh với giá là 150.000 đồng một ngày.
Đến 14 giờ ngày hôm sau, lợi dụng lúc gia đình cháu bé không có mặt, An đã lén lút bế cháu bé trốn về nhà mình.
Nhận được tin báo.
Công an thành phố Châu Đốc đã truy tìm và giải cứu an toàn cho cháu bé ngay sau đó.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình và cho biết vì ham muốn có con.
Nhưng biết bản thân khó có khả năng sinh con nên đã chiếm đoạt cháu bé.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ đối tượng Vũ Việt Thắng sinh năm 1990.
ngụ tại quận 5 tp hcm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là thuê xe tự lái đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Và theo điều tra ban đầu thì đã có hàng chục nạn nhân bị Thắng lừa đảo.
Thắng đến địa chỉ 47/8 đường số 8, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Và thuê xe của anh Lư Quốc Tuấn 11 chiếc xe ô tô.
Ngay sau khi thuê được số xe trên, Thắng liền cắt và tháo rỡ các thiết bị định vị ra khỏi xe.
Rồi mang đi cầm cố và để xe ở các bãi xe tại tp hcm, Đồng Nai và Vũng Tàu.
Thấy dễ dàng, Thắng liên tiếp đến các điểm cho thuê ô tô khác.
Và tiếp tục thuê xe gần 100 ô tô.
Rồi làm giả giấy tờ và đem đi cầm cố.
Khi nạn nhân phát hiện thì Thắng đã cao chạy xa bay.
Và nạn nhân phải tự bỏ tiền ra chuộc xe của chính mình.
Hai đối tượng có hành vi cướp tài sản là Nguyễn Phi Hồ, 26 tuổi.
Và Trương Ngọc Can, 17 tuổi, cùng trú tại phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị công an thị xã Bình Minh bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
vào khoảng mười năm h ngày hai mươi ba h thắng đã bắt tạm giam
Tháng 11, sau khi chơi game, Nguyễn Phi Hồ điều khiển xe mô tô chở Trương Ngọc Can về nhà.
Khi đến khóm 5 phường Thành Phước, thị xã Bình Minh, cả hai thấy một học sinh chạy xe phía trước.
Đã áp sát xe giật cặp sách rồi tăng ga tẩu thoát.
Bên trong cặp sách là điện thoại di động, hai đối tượng đem bán rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thị xã Bình Minh đã bắt được Nguyễn Phi Hồ khi y đang lẩn trốn.
Tại thành phố Cần Thơ và Trương Ngọc Can khi đang lẩn trốn tại thị xã Bình Minh.
Cùng đồng bọn gây ra 28 vụ trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Hữu Đạt, trú tại quận 8, tp Hồ Chí Minh, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp khởi tố và ra lệnh tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, Đạt là một trong các đối tượng trong chuyên án do công an huyện Thanh Bình.
Xác lập để đấu tranh về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ tháng 7 năm 2017 đến khi bị bắt, Đạt đã cùng với đồng bọn thực hiện chót lọt.
Vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Thanh Bình, huyện Tháp Mười và thành phố Cao Lãnh.
Sau khi trộm được xe, Đạt cùng với đồng bọn mang về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Bình đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ.
Để sớm đưa các đối tượng ra xét xử trước pháp luật.
Những tháng cuối năm luôn là thời điểm gia tăng đột biến hoạt động của các nhóm tội phạm trộm cắp móc túi.
Và đặc biệt là tại những nơi công cộng, nơi tập trung đông người như nhà ga.
Bến xe hay điểm dừng xe buýt.
Mới đây thì công an quận Hoàng Mai vừa triệt phá thành công một ổ nhóm.
Chuyên giàn cảnh móc túi xung quanh các bến xe phía Nam.
Đây là tang vật của ổ nhóm chuyên trộm cắp dọc tuyến đường Giải Phóng.
Xung quanh khu vực bến xe Giáp Bát và nước ngầm do đối tượng Trần Xuân Công sinh năm 1979 cầm đầu.
Qua điều tra nắm bắt quy luật hoạt động của nhóm đối tượng này.
Đến 17 h 30 phút ngày 12 tháng 12, đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai.
Đã bắt quả tang nhóm đối tượng khi đang thực hiện hành vi móc túi.
Cùng tang vật là 21 chiếc điện thoại di động các loại.
Quá trình phát hiện và điều tra ổ nhóm này gặp phải nhiều khó khăn.
Vì tất cả các bị hại trong vụ án đều không đến cơ quan công an trình báo.
Bên cạnh đó, đây là nhóm đối tượng có sự phân công rõ ràng về vai trò.
Trách nhiệm khi thực hiện hành vi móc túi.
Có đối tượng thì sẽ đóng vai trò làm xe ôm để lôi kéo.
Có những đối tượng thì lợi dụng là sán vào để móc.
Và có đối tượng thì là cảnh giới ở ngoài, cũng như còn không loại trừ có những đối tượng là có tính chất làm là hoa tiêu, tức là khi mà tại các cái khu vực mà xe trả khách hoặc là đông người hoặc có khách đứng chờ.
Thì các đối tượng báo cho cái nhóm này từ phía ngoài là chạy đến. Và khi chạy đến chúng áp sát rất nhanh, vào lấy xong đó là chúng.

Từ nay đến cuối năm sẽ là thời điểm nhu cầu đi lại của người dân gia tăng đột biến.
Đây là cơ hội lớn cho các ổ nhóm thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Khuyên cáo người dân không nên bắt xe khách dừng đỗ dọc đường.
Nếu xảy ra mất mát tài sản, phải báo ngay cho cơ quan công an thường trực tại bến.
Đồng thời luôn đề cao cảnh giác khi có đối tượng lạ tiếp cận.
Đừng để trở thành miếng mồi béo bở cho các đối tượng trộm cắp móc túi.
Vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online, những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và anh Vũ tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Minh Hương với những thông tin mà chị vừa gửi tới quý vị khán giả.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội đánh bạc.
Đối tượng Nguyễn Văn Ba sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Giã.
Xã Tam Dị, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Cao 1m65, lông mày rậm, sống mũi hơi lõm và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Đối tượng Trần Văn Hồi, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại thôn Bãi Gạo.
Xã Vô Tranh, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Cao 1m72, khuôn mặt hình trái xoan, sống mũi thẳng và có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lê Văn Triệu sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Bãi Gạo.
Xã Vô Tranh, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Cao 1m67, khuôn mặt hình trái xoan, sống mũi thẳng và có nốt ruồi cách 0,3 cm dưới mép trái.
Cụt ngón út bàn tay phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn nghìn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.